Vòng 22 giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha, Real Madrid và Sevilla cùng gây thất vọng.
Đội tuyển Đức giành quyền vào tứ kết Davis Cup 2016.
Tối và đêm qua tại Anh đã diễn ra những trận đấu của vòng 26 giải Ngoại hạng Anh.
Trong khi Manchester City bị chia điểm ở trận đấu sớm nhất trong buổi tối qua.
Thì Manchester United và Arsenal đều dễ dàng có được 3 điểm.
Hành quân tới sân của Burnley trong trận đá sớm ngày thứ Bảy.
Ít ai ngờ rằng Man City lại gặp nhiều khó khăn đến vậy.
Phút 22, Danilo lập công giúp nửa xanh Thành Man vượt lên dẫn trước.
Sau bàn thắng, đoàn quân của huấn luyện viên Pep Guardiola còn tạo sức ép nghẹt thở về phía cầu môn của thủ thành Pope.
Tuy nhiên trong ngày thi đấu như mơ ngủ.
Những cơ hội lần lượt trôi qua mũi giày của Aguero, De Bruyne hay Sterling.
Không tận dụng được lợi thế, đội khách đã phải trả giá khá đắt.
Phút 82, từ đường chuyền vượt tuyến của Lowton.
Gudmundsson chọn điểm rơi chuẩn xác để bóng tung lưới Ederson gỡ hòa cho Burnley.
Trái ngược với thành tích của Ma Xanh, Quỷ đỏ Emu đã có được thắng lợi nhẹ nhàng 2-0 trước Huddersfield Town.
Nổi bật trong trận đấu tại Old Trafford là màn trình diễn ấn tượng của tân binh Alexis Sanchez.
Cầu thủ người Chile đã đóng góp một bàn thắng giúp đội nhà giành trọn vẹn 3 điểm.
Đội bóng cũ của Sanchez là Arsenal cũng giành được thắng lợi tưng bừng trước Everton.
Kết thúc trận đấu tại Emirates, pháo thủ đã quật ngã Everton với tỷ số 5-1.
Nhờ công của Ramsey với một cú hat-trick.
Các bàn còn lại của đội chủ nhà được ghi do công của Koscielny và tân binh Aubameyang.
Vòng 22 giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha tối và đêm qua cũng diễn ra một số trận đấu đáng chú ý.
Ở trận đấu lượt đi của mùa giải năm nay, Levante đã gây bất ngờ khi kiếm được một điểm ngay tại Bernabeu trước Real Madrid.
Và ở trận lượt về diễn ra vào tối qua, đội bóng này tiếp tục làm được điều tương tự trên sân nhà.
Thắng lợi quan trọng trước Valencia giúp Real Madrid tràn đầy khí thế trong chuyến hành quân tới sân của.
Levante và nhận định về một trận đấu dễ dàng với thầy trò Zidane càng có cơ sở.
Khi ngay phút 11, trung vệ đội trưởng Sergio Ramos đã đưa Kền Kền Trắng vượt lên dẫn trước.
Sau tình huống đánh đầu chuẩn xác từ tình huống đá phạt góc của Toni Kroos.
Có bàn thắng, đội bóng áo trắng dễ chơi hơn, họ linh hoạt trong các đợt lên bóng.
Đồng thời liên tục tạo ra những đợt sóng gió về phía khung thành của Aurier.
Nhưng khi đang mải miết tấn công, đại diện của thành Madrid bất ngờ nhận gáo nước lạnh.
Phút 42, Morelos khéo léo phá bẫy liệt vị rồi tung cú dứt điểm hiểm hóc.
Mặc dù không thể chiến thắng được Navas, nhưng người đồng đội Boateng đã kịp ập vào.
Đã bồi thành công để săn bằng cách biệt cho đội nhà.
Sau giờ nghỉ, Real Madrid nhanh chóng đẩy cao đội hình nhằm tìm kiếm bàn thắng.
Mặc dù vậy cũng phải chờ tới cuối hiệp 2, đội khách mới có được điều mình cần.
Phút 81, Benzema nhả bóng vừa tầm để Isco khống chế một nhịp.
Rồi tung cú dứt điểm không thể cản phá, đưa Real Madrid vừa lên dẫn trước.
Những tưởng đây sẽ là kết quả cuối cùng của trận đấu thì bất ngờ đã xảy ra.
Phút 89, Gia Sơn chọc khe tinh tế để Pazzini thoát xuống hạ gục Navas, gỡ hòa cho Levante.
Hòa 2-2 khá đáng tiếc, Real Madrid đã bỏ lỡ cơ hội đánh chiếm vị trí thứ ba của Valencia.
Khi vẫn kém bầy dơi đúng một điểm.
Ở diễn biến đáng chú ý khác, thành tích tệ hại của Sevilla vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Khi ở trận đấu với Eibar vào tối qua, thầy trò Montella đã tiếp tục phải ngậm trái đắng.
Chơi như mơ ngủ trong phần lớn thời gian của trận đấu.
Đã để đội chủ nhà 5 lần chọc thủng lưới.
Những người lập công cho đội chủ sân Ipurua là Kike, Ramit, Abila và một cú đúp của Orellana.
Điểm sáng duy nhất của đội khách chính là bàn gỡ danh dự của Paulo Sarabia trên chấm 11m ở giữa hiệp 1.
Thua trận, tuy nhiên Sevilla vẫn đang đứng thứ 6 trên bảng xếp hạng.
Trong khi đó Eibar đứng ngay sau với một điểm ít hơn.
Tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng đến với kết quả của một số trận đấu đáng chú ý.
Của vòng 24 giải vô địch quốc gia Pháp và 23 giải vô địch quốc gia Italia.
Dù phải làm khách đến sân của Lille, Paris Saint-Germain vẫn nhập cuộc đầy tự tin.
Khi Kylian Mbappe vắng mặt vì án đình chỉ thi đấu.
Huấn luyện viên Unai Emery đã để bộ ba Neymar, Cavani và Angel Di Maria sát cánh trên hàng công.
Nơi hàng tiền vệ, tài năng trẻ Lokenso được tin dùng bên cạnh Pastore và Verratti.
Đội bóng đến từ thủ đô đã tạo ra thế trận lấn lướt với tỷ lệ kiểm soát bóng lên đến 70%.
Tuy nhiên mãi đến phút 45 họ mới có bàn thắng mở tỷ số do công của Berchiche.
Bị dẫn bàn, Lille dồn lên tấn công tìm bàn gỡ.
Tuy nhiên, họ lại thiếu sắc sảo để có thể khiến thủ thành của Paris Saint-Germain phải vào lưới nhặt bóng.
Khi trận đấu dần trôi về những phút cuối, lần lượt Neymar và Lokenso có siêu phẩm ở các phút 77 và 87.
Để giúp Paris Saint-Germain ấn định chiến thắng chung cuộc 3-0.
Với 3 điểm có được trong trận đấu này, đoàn quân của Unai Emery tiếp tục dẫn đầu trên bảng xếp hạng Ligue 1.
Và hơn đội xếp thứ hai là Marseille 11 điểm.
Trong khi đó tại Italia, tiếp đón Crotone.
Trên sân nhà, Inter Milan đã có trận đấu đánh dấu tròn 2 tháng không thể giành chiến thắng tại đấu trường Serie A.
Với lợi thế sân nhà, đội bóng áo sọc xanh đen nhanh chóng chiếm thế áp đảo và tung ra những pha dứt điểm.
Đến phút 23, đội chủ sân Giuseppe Meazza cụ thể hóa ưu thế thành bàn thắng.
Với pha đánh đầu có phần may mắn của Eder sau quả đá phạt góc của Ivan Perisic.
Những phút tiếp theo, đội chủ nhà tiếp tục tạo ra những cơ hội khá ngon ăn.
Nhưng sự vô duyên của các chân sút khiến họ không thể có được bàn thắng định đoạt số phận trận đấu.
Bước sang hiệp 2, Crotone nhập cuộc đầy mạnh mẽ.
Đến phút 60, Barberis đã quân bình tỷ số với cú dứt điểm hiểm hóc.
Sau màn phối hợp bật nhả cực kỳ ăn ý cùng với đồng đội Chota.
Những phút cuối trận, tốc độ trận đấu lẫn sự kịch tính được đẩy lên cao.
Các học trò huấn luyện viên Spalletti dồn đội hình lên tấn công.
Hòng tìm kiếm bàn thắng, tuy nhiên các cơ hội lần lượt trôi qua mũi giày của Eder.
Rồi Perisic. Chung cuộc, Inter bị cầm hòa với tỷ số 1-1.
Với kết quả này, đội bóng thành Milan vẫn có được vị trí thứ tư.
Nhưng hy vọng tranh đua ngôi vô địch gần như đã hết.
Bây giờ là thời lượng của môn quần vợt.
Hôm nay tiếp tục diễn ra những trận đấu tiếp theo của giải quần vợt đồng đội nam thế giới Davis Cup.
Với chiến thắng của Alexander Zverev trước Nick Kyrgios.
Đội tuyển Đức đã giành quyền vào chơi ở vòng tứ kết.
Sau khi bất phân thắng bại ở hai trận đánh đơn.
Đội tuyển Đức đã vượt lên dẫn trước 2-1 so với đội tuyển Australia.
Nhờ chiến thắng ở trận đánh đôi.
Và sang đến lượt trận thứ tư, khi mà những ngôi sao sáng nhất của hai bên gặp nhau.
Đó là Alexander Zverev và Nick Kyrgios.
Đại diện của châu Âu đã giành chiến thắng quyết định để vào tới vòng tứ kết.
Sau 4 năm không thể vượt qua vòng 1.
Bước vào trận đấu, Nick Kyrgios không có được thể trạng tốt nhất.
Khi mới gặp một chấn thương nhẹ trước đó.
Chính bởi vậy, Zverev đã.
Đánh bại ngôi sao người Australia sau 3 set.
Với các tỷ số 6-2, 6-7 và 6-2.
Đối thủ ở vòng sau của đội tuyển Đức.
Sẽ là một trong hai đội Tây Ban Nha hoặc Vương quốc Anh.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.